Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thongloun Sisoulith.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ ba vào ngày hôm nay.
24 tháng 8 theo hình thức trực tuyến.
Tham gia hội nghị còn có lãnh đạo cấp cao Campuchia, Myanmar, Thái Lan và Trung Quốc.
Hợp tác Mekong Lan Thương với sự tham gia của 6 nước ven sông gồm Việt Nam, Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan và Trung Quốc.
Là ý tưởng được Thái Lan đề xuất lần đầu tiên vào năm hai nghìn.
Việt Nam đã tham gia tích cực vào hợp tác Mekong Lan Thương ngay từ quá trình thành lập và có nhiều đóng góp về nội dung, lĩnh vực hợp tác.
Việt Nam đã chủ động tham gia xây dựng các văn kiện quan trọng mang tính định hướng hợp tác.
Và đặc biệt là đẩy mạnh hợp tác nguồn nước trở thành một lĩnh vực ưu tiên của hợp tác Mekong Lan Thương.
Các bộ ngành cơ bản đã tham gia vào hoạt động của các nhóm công tác.
Bước đầu tham gia xây dựng các tài liệu kế hoạch, định hướng hoạt động của từng nhóm công tác.
Hội nghị lần thứ ba vốn dự kiến được tổ chức vào đầu năm tại Viên Chăn, Lào.
Song do dịch bệnh bùng phát nên đã bị trì hoãn.
Tại hội nghị lần này, lãnh đạo sáu nước sẽ điểm lại thành quả hợp tác và tổng kết kinh nghiệm hợp tác thời gian qua.
Quy hoạch toàn diện kế hoạch hợp tác thời gian tới.
Đặc biệt trong các lĩnh vực trọng điểm như tài nguyên nước, kết nối, y tế cộng đồng.